Thưa quý vị, do nợ thuế nên bà Nguyễn Thị Úc Em, Chủ tịch Hội đồng Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam.
bị cấm xuất cảnh đồng thời trường này bị đình chỉ tuyển sinh năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Thông tin được Ủy ban Nhân dân tp Hcm nêu trong báo cáo gửi chính phủ về hoạt động.
Của trường quốc tế Mỹ Việt Nam, trường IESVN được thành lập trên cơ sở đề nghị.
Của công ty cổ phần giáo dục quốc tế Mỹ AIS do bà Nguyễn Thị Úc Em.
Chủ tịch hội đồng quán trị đứng tên đại diện.
Hiện nay, cơ quan chức năng cấm xuất cảnh đối với bà Nguyễn Thị Úc Em do nợ thuế thu nhập cá nhân.
ngoài ra trường cũng sẽ bị đình chỉ tuyển sinh trong năm hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Cho đến khi hoàn tất các vấn đề về tài chính và nhân sự.
Nếu không thể giải quyết, trường quốc tế này có nguy cơ bị đình chỉ hoạt động.
Trước đó, bà Nguyễn Thị Úc Em đã ký kết nhiều loại hợp đồng dưới hình thức vay vốn.
Với một số phụ huynh và không tính lãi suất.
Khi học sinh dừng học, trường sẽ trả lại số tiền đã vay trong thời gian nhất định.
Tuy nhiên dù đã đến hạn, nhưng Trường không trả tiền theo điều khoản của hợp đồng.
Thành phố cho biết theo ý kiến của công an thành phố.
Hợp đồng vay vốn ký kết với nhà trường và phụ huynh là hợp đồng dân sự.
Không có nội dung ràng buộc trách nhiệm giữa các bên nên chưa có cơ sở để điều tra vụ việc.
Thời gian qua, một số nhà đầu tư đã làm việc với bà Nguyễn Thị Úc Em.
Đề xuất hỗ trợ kinh phí để trường tiếp tục hoạt động hết năm học.
Tuy nhiên, các nhà đầu tư muốn nhận lại lợi ích bằng tỷ lệ cổ phần.
Và quyền điều hành các hoạt động tài chính của trường.